Thông tin về cơn bão số 6, vào hồi 16 h ngày hôm nay, ngày 6 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo song tử Tây quần đảo Trường Sa khoảng 330 km về phía đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo vào 16 h ngày bảy tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,2 độ vĩ Bắc, 116,9 độ kinh đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng, di chuyển chậm hướng về các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ ở nước ta.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm, gây mưa lớn. Sau khi đi vào đất liền sẽ suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực phía bắc Campuchia.